Tưởng nhớ công lao và sự nghiệp của Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông, sáng nay tại chùa Tháp Phổ Minh, tỉnh Nam Định.
Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam kết hợp với Giáo hội Phật giáo tỉnh Nam Định tổ chức đại lễ tưởng niệm 711 năm Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn.
Đức vua Trần Nhân Tông là vị hoàng đế anh minh, là nhà văn hóa, nhà tư tưởng lớn, đồng thời là nhà tu hành giác ngộ đã để lại hệ thống tư tưởng đặc sắc về Phật giáo.
Sáng lập nền Phật giáo Trúc Lâm và dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử, được các thế hệ nhân dân tôn xưng là vua Phật Việt Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã lấy ngày 1 tháng 11 âm lịch hàng năm là ngày quốc giỗ Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Đây là sự kiện trọng đại, là ngày hội của Phật tử cả nước, khẳng định phương châm đạo Pháp đồng hành cùng dân tộc của Phật giáo Việt Nam, góp phần xây dựng xã hội văn minh, no ấm.
Tại đại lễ tưởng niệm 711 năm ngày Phật Hoàng Trần Nhân Tông nhập Niết Bàn tại chùa Tháp Phổ Minh.
Phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Ban chấp hành họ Trần Việt Nam tỉnh Nam Định.
Viện Nghiên cứu ứng dụng Y học dân tộc và Dưỡng sinh Việt Nam cũng đã bước đầu giới thiệu thiền dưỡng sinh tâm thể Trần Nhân Tông tới cộng đồng.